Công an huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng cho biết đơn vị vừa tiến hành kiểm tra xe ô tô khách.
Biển kiểm soát 11K 3600 do ông Nguyễn Thế Vị, sinh năm 1969 điều khiển.
Phát hiện trên xe có chở 10 bao tải chứa 350 kg vịt đã sơ chế và 10 hộp bia ly quan đều có xuất xứ từ Trung Quốc.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Vị không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp lệ nào liên quan đến số hàng hóa nêu trên.
Đội quản lý thị trường số 2 huyện Hòa An đã tiến hành lập biên bản tịch thu số hàng nhập lậu.
Phạt hành chính 8 triệu đồng đối tượng vi phạm và tổ chức tiêu hủy theo quy định của pháp luật.